Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, những cơn mưa nhỏ kèm theo sương mù vẫn xuất hiện nhiều nơi ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Cùng với đó là mức nhiệt thấp từ 19 đến 21 độ ở khu vực Trung Du và vùng núi.
Và từ 21 đến 22 độ ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh được dự báo sẽ suy yếu dần.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, mưa sẽ có xu hướng giảm.
Đến trưa và chiều dứt mưa, trời khô ráo, nhưng trời gần như là nhiều mây suốt cả ngày.
Nên nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ chỉ tăng nhẹ lên mức 25 hai mươi bảy độ.
Còn ở khu vực phía Tây Bắc Bộ thì do ít chịu tác động của không khí lạnh.
Nên sau buổi sáng có mây nhiều, trưa và chiều trời vẫn mỏng mây chuyển nắng.
Nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Chỉ riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La nhiệt độ cao hơn từ

Chiều tối và đêm nay, khoảng thời gian sau 16 giờ, trên khu vực có khả năng xảy ra mưa rào và dông.
Trong mưa rông có thể xuất hiện lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với miền Trung, lúc này thì vùng từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời nhiều mây.
Sương mù dày, thậm chí ven biển của Thanh Hóa và Nghệ An còn có mưa.
Trong khi đó, ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận đã đón ngày mới với thời tiết nắng ráo.
Tuy nhiên, trong ngày hôm nay, các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Thì trời sẽ chuyển nắng, nhiệt độ tăng lên được mức 29 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ có nền nhiệt ngày cao 32 ba mươi bốn độ.
Chỉ riêng các tỉnh thành phố từ Quảng Bình trở ra tới Thanh Hóa vẫn nhiều mây cả ngày.
Mức nhiệt thấp từ 25 đến 28 độ.
Khu vực miền Nam vẫn đang đón những ngày nắng mạnh nhất của năm.
Lúc này thì Tây Nguyên và Nam Bộ đã xuất hiện tình trạng nắng mạnh từ sớm.
Mức nhiệt ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ tăng được.
Lên ngưỡng 34 ba mươi sáu độ, có nơi trên 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Duy trì trong khoảng từ 34 đến 37 độ.
Hai khu vực đều có nắng nóng trên diện rộng.
Trên biển ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong ngày hôm nay, cường độ gió đông bắc giảm còn ở mức cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Cũng như vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.